Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Sau một tháng tránh dịch, khoảng 1.000 người dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Được đưa về nhà khi nơi ở chuyển thành vùng xanh an toàn.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề xuất cần nâng cao năng lực nghiên cứu và phát triển sản xuất vaccine.
Trong đó có việc tạo ra những trung tâm và mạng lưới sản xuất vaccine ở các khu vực.
Chính phủ đồng ý áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt.
Theo luật đấu thầu để mua 20 triệu liều vaccine Verocell của Trung Quốc.
Các đại biểu của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã biểu quyết để thông qua nghị quyết.
Hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19 đợt 3 với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục tạm dừng các hình thức ăn uống có tổ chức hát với nhau.
Chợ đêm, nhà hàng tiệc cưới, cơ sở chăm sóc sức khỏe, vật lý trị liệu.
Khu vui chơi, khu phố đi bộ, karaoke từ 0 giờ ngày 23 tháng 9 theo chỉ thị số 15.
Công an thành phố Nha Trang cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vừa thi hành quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Hoàng Quốc.
Tuổi, trú phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 22 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 68 trường hợp xe luồng xanh.
Và 8 trường hợp xe chạy chui, vận chuyển hàng cấm, hàng lậu, chạy sai lộ trình, thậm chí chở người và tử thi trái phép.
Công an tỉnh Hà Nam cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tràng Tiền xử phạt 4 người dân vi phạm.
Đi tập thể dục khi thành phố thực hiện chỉ thị 22 của thành phố.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Sau một tháng tránh dịch, khoảng 1.000 người dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Được đưa trở về nhà khi nơi ở chuyển thành vùng xanh an toàn.
Sáng 23 tháng 9.
Gần chục xe bán tải cùng 3 xe 50 chỗ được quận Bình Thạnh huy động đến khách sạn Công Đoàn.
Phương 27 chở đồ đạc và người dân trở về nơi cư trú.
Bên trong 79 căn hộ của khách sạn 5 tầng, cảnh sát, bộ đội, tình nguyện viên.
Phụ nhiều người thu gom quần áo, quạt, bếp ga, đồ dùng cá nhân vào từng giỏ sách.
Cùng mẹ xách nhiều túi đồ ra xe, chị Trần Thị Thúy, 23 tuổi cho biết.
Sau một tháng di cư tránh dịch, hai mẹ con cảm thấy yên tâm để về nhà.
Khi khu trọ ở đường Điện Biên Phủ, phường 15 hết ca nhiễm.
Ở đây tôi được lo ăn uống, tiêm vaccine, giờ trở về nhà chuẩn bị làm việc trở lại sau 30 tháng 9.
Ngồi trên ô tô 50 chỗ để về nhà lần này, ông Dương Văn Trạng, 72 tuổi kể.
Dãy trọ ông ở một tháng trước từng phát hiện hơn chục ca Covid-19, nay đã được gỡ phong tỏa.
Ông mong về lại khu trọ vẫn đủ người quen, thành phố sớm khống chế được dịch để đi bán vé số trở lại.
Cách đó 3 km, gần 180 người tạm trú ở chung cư số 1050 trên đường Phan Chu Trinh, phường 2.
Cũng được bố trí xe đưa về nhà.
Sau khi khu trọ của họ tại bảy phường được quận xác định đã an toàn.
Ông Nguyễn Văn Cảnh, trưởng ban dân vận quận Bình Thạnh cho biết.
Một người từ 16 phường trên địa bàn sẽ được đưa về các khu trọ trong hôm nay.
Sau khi nơi ở của họ chuyển từ vùng đỏ sang vùng vàng, xanh.
Thời gian tạm trú tại khách sạn và trung cư không có ca nhiễm nào phát sinh.
Người dân được tiêm vaccine, cấp phát túi an sinh, lương thực và thực phẩm hàng ngày.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 8, quận Bình Thạnh đã thực hiện kế hoạch.
Đưa những người khỏe mạnh ra khỏi vùng nhiều ca nhiễm.
Khu vực di rời chủ yếu là các xóm trọ chật hẹp, đông lao động, dễ xảy ra bùng phát dịch.
Họ được bố trí trong các căn hộ 3 phòng ngủ, phòng khách, phòng vệ sinh và bếp.
Mỗi căn có thể chứa cùng lúc 2 đến 3 gia đình tùy số người.
Ban đầu quận tính di rời khoảng 2.000 trường hợp, nhưng sau đó thực hiện với khoảng 1.000 người.
Ở đợt bùng phát dịch thứ tư, hiện Bình Thạnh ghi nhận hơn 20.000 ca nhiễm.
Xếp thứ 7 trong 22 quận, huyện, thành phố Thủ Đức ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước đề xuất cần nâng cao năng lực nghiên cứu và phát triển sản xuất vaccine.
Trong đó có việc tạo ra những trung tâm và mạng lưới sản xuất vaccine ở các khu vực.
Nhận lời mời của Tổng thống Mỹ Joe Biden, trưa ngày 22 tháng 9 theo giờ New York.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh với chủ đề.
Chấm dứt đại dịch COVID-19 và xây dựng lại tốt hơn.
Do Tổng thống Mỹ chủ trì nhân dịp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76.
Đây là hội nghị có ý nghĩa quan trọng đối với các nỗ lực phòng chống dịch trên phạm vi toàn cầu trong thời gian tới.
Do thời gian hội nghị có hạn, chỉ có lãnh đạo cấp cao một số nước phát biểu.
Nhiều nhà lãnh đạo cấp cao khác được mời gửi thông điệp ghi hình để phát trên trang mạng của ban tổ chức sau hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có lãnh đạo một số tổ chức quốc tế, quỹ toàn cầu.
Tập đoàn lớn đang tham gia và đóng góp tích cực vào phòng chống COVID-19 tại nhiều nước trên thế giới.
Hội nghị tập trung thảo luận và đưa ra các cam kết mạnh mẽ của các nhà lãnh đạo cấp cao.
Các tổ chức quốc tế và khu vực tư nhân về tiêm chủng vaccine rộng rãi cho người dân trên thế giới.
Bảo vệ tính mạng con người và xây dựng lại an ninh y tế toàn cầu tốt hơn trong thời gian tới.
Đáng chú ý là các cam kết sẽ đảm bảo ít nhất 70% dân số thế giới ở tất cả các quốc gia thuộc các nhóm có thu nhập khác nhau.
Được tiêm vaccine.
đã được tiêm vaccine đầy đủ trước phiên họp đại hội đồng liên hợp quốc tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Đảm bảo tất cả các quốc gia thu nhập thấp hoặc thu nhập trung bình thấp có thể tiếp cận đầy đủ oxy.
Đồ bảo hộ cá nhân và phương pháp điều trị hiệu quả trong năm 2021.
Cũng như phương pháp điều trị tiên tiến trong năm 2022 để bảo vệ tính mạng cho người dân.
Đảm bảo nguồn tài chính bền vững cho an ninh y tế thông qua việc thiết lập một quỹ tài chính.
Với mức khởi đầu mong muốn khoảng 10 tỷ đô la trong năm 2021.
Và thành lập một hội đồng về các hiểm họa sức khỏe toàn cầu.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Trong ứng phó dịch bệnh, bảo vệ sinh mạng và sức khỏe của người dân phải là ưu tiên hàng đầu.
Để làm được điều đó, cần hành động quyết liệt để phát hiện sớm.
Truy vết nhanh, cách ly kịp thời và điều trị hiệu quả.
Tăng cường năng lực xét nghiệm, đảm bảo oxy, máy thở và thuốc điều trị.
Đặc biệt là nhanh chóng tiêm vaccine trên diện rộng.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, muốn vậy.
Cần phải tăng cường hợp tác toàn cầu, đầu tư nâng cao khả năng tự cường của hệ thống y tế.
Và phát triển ngành công nghiệp sản xuất thiết bị y tế và dược phẩm.
Nhất là ở các nước đang phát triển.
Chủ tịch nước hoan nghênh việc hội nghị lần này quyết định thành lập Quỹ Tài chính An ninh Y tế toàn cầu.
Góp phần đảm bảo nguồn lực cho những nỗ lực phòng chống đại dịch.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Mở rộng tiêm vaccine song song với sử dụng thuốc điều trị hiệu quả.
Có ý nghĩa then chốt để đẩy lùi dịch bệnh.
Bảo vệ tính mạng người dân và thúc đẩy phục hồi, phát triển kinh tế.
Chủ tịch nước đề xuất cần nâng cao năng lực nghiên cứu và phát triển sản xuất vaccine.
Trong đó có việc tạo ra những trung tâm và mạng lưới sản xuất vaccine ở các khu vực.
Thông qua việc tăng cường hợp tác sản xuất và chuyển giao công nghệ cho các nước đang phát triển.
Xóa bỏ rào cản liên quan đến cung ứng vaccine.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết Việt Nam sẵn sàng tham gia vào các nỗ lực này.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn và đánh giá cao vai trò của chương trình COVAX.
Cảm ơn nhiều nước đã chia sẻ, hỗ trợ vaccine cho Việt Nam.
Chủ tịch nước kêu gọi Covax và các nước có năng lực đẩy mạnh nỗ lực cung ứng vaccine cho các nước đang phát triển.
Để ít nhất 70 dân số các nước này được tiêm chủng sớm nhất.
Có thể và hy vọng đạt được mục tiêu này trước kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc năm sau.
Chủ tịch nước thông báo Việt Nam đang triển khai chương trình tiêm phòng covid mười chín.
Cho người dân trên.
Mười tám tuổi, Việt Nam cùng các nước ASEAN đã thành lập quỹ ứng phó COVID-19 vào năm 2020.
Và mới đây đã quyết định sử dụng 10,5 triệu USD từ quỹ này để mua vaccine cho các nước thành viên.
Nhiều nhà lãnh đạo cấp cao chia sẻ những ý kiến đánh giá và đề xuất trong phát biểu của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cùng nhiều nhà lãnh đạo khác đều nhấn mạnh.
Cộng đồng quốc tế cần có cam kết và quyết tâm mạnh mẽ để cấp bách tiêm vaccine rộng rãi cho mọi người dân trên toàn thế giới.
Bảo vệ tính mạng.
Vào cuộc sống của người dân, tăng cường nguồn lực để xây dựng lại tốt hơn.
Chính phủ đồng ý áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt.
Theo luật đấu thầu, để mua 20 triệu liều vaccine Verocell của Trung Quốc.
Theo nghị quyết ngày 21 tháng 9 về việc mua vaccine COVID-19 Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc.
Chính phủ chấp nhận phương thức thanh toán theo các điều khoản hợp đồng.
Chấp nhận không có nội dung về bảo lãnh tạm ứng, bảo lãnh thực hiện hợp đồng.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức mua vaccine Verocell.
Đảm bảo chất lượng, hiệu quả và tiến độ.
Theo đó, Chính phủ đồng ý việc Thủ tướng cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt, theo Điều 26 Luật Đấu thầu.
Đối với việc mua 20 triệu liều vaccine phòng covid mười chín Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc.
Kèm theo đó là các điều kiện như chấp thuận điều khoản miễn trừ trách nhiệm.
Đối với các khiếu nại phát sinh hoặc liên quan đến vaccine hoặc việc sử dụng vaccine.
Nghị quyết giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm và khẩn trương tổ chức thực hiện.
Việc mua vaccine phòng covid mười chín verocell đảm bảo chất lượng, hiệu quả.
Tiến độ trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, chính phủ cũng đã có nghị quyết về việc mua vaccine phòng covid mười chín Abdala.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất với các điều kiện tương tự.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 45 triệu liều vaccine covid mười chín các loại.
Riêng Verocell khoảng 20 triệu liều.
Đến hết ngày 22 tháng 9, cả nước đã tiêm được 35,6 triệu liều.
Vaccine, trong đó có 28,7 triệu người tiêm mũi 1, 6,9 triệu người tiêm đủ hai liều.
Các đại biểu của nhân dân tp Hcm đã biểu quyết để thông qua nghị quyết hỗ trợ người dân.
gặp khó khăn do dịch COVID-19 đợt 3, với mức hỗ trợ là 1 triệu đồng một người.
Nghị quyết này quy định hỗ trợ cho 5 nhóm đối tượng.
Thành viên trong hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp.
Bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Do bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội kéo dài.
Đang thực tế có mặt trên địa bàn xã phường, thị trấn.
Người phụ thuộc của đối tượng 2 gồm cha mẹ, vợ chồng và các con ở nhà nội trợ.
Hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ.
Đang có mặt trên địa bàn xã phường, thị trấn.
Cha mẹ, vợ chồng và các con ở nhà nội trợ.
Hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ.
Của người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021.
Có hoàn cảnh thực sự khó khăn đang có mặt trên địa bàn xã phường, thị trấn. 5.
Người lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thực sự khó khăn.
Trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách và có mặt trên địa bàn.
Theo nghị quyết, thành phố sẽ không hỗ trợ cho.
Người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động.
Người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021.
Mức hỗ trợ là 1 triệu đồng một người từ ngân sách thành phố, thực hiện chi trả một lần.
Việc chi hỗ trợ phải đảm bảo nguyên tắc chi đủ, chi đúng, không bỏ sót, không trùng lặp.
Không phân biệt thường trú, tạm trú hay lưu trú. Công khai, minh bạch.
Thuận lợi về thủ tục cho người thụ hưởng nhưng không lợi dụng chính sách.
Để trục lợi cá nhân.
Hội đồng nhân dân thành phố giao Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo triển khai ngay.
Công tác chi hỗ trợ cho các đối tượng.
Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục tạm dừng các dịch vụ ăn uống có tổ chức hát với nhau.
Chợ đêm, nhà hàng tiệc cưới, cơ sở chăm sóc sức khỏe, vật lý trị liệu.
Khu vui chơi, khu phố đi bộ, karaoke kể từ giờ ngày 23 tháng 9 theo chỉ thị số 15.
Theo quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, từ giờ ngày 23 tháng 9.
Tỉnh này nới lỏng giãn cách xã hội, thực hiện chỉ thị số 15.
Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục tạm dừng các dịch vụ ăn uống, chợ đêm, nhà hàng tiệc cưới.
Cơ sở chăm sóc sức khỏe, vật lý trị liệu, khu vui chơi, khu phố đi bộ, karaoke dưới mọi hình thức.
Điểm kinh doanh trò chơi điện tử, truy cập internet.
Đồng thời cũng tạm dừng hoạt động tắm biển, các cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng.
Không tụ tập quá 5 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao trong nhà, ngoài trời, các trung tâm thể dục thể thao.
Và các khu tập luyện thể thao, khu vui chơi thể dục công cộng.
Người lao động đi đường chỉ cần giấy xác nhận của chủ doanh nghiệp.
Bà Rịa Vũng Tàu cho phép một số hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với các cơ sở sản xuất sử dụng 100% lao động là người dân đang sinh sống trên địa bàn.
Của một huyện, thị xã, thành phố thì người lao động được sử dụng phương tiện cá nhân.
Đi từ nơi ở đến nơi làm việc.
Chỉ cần có giấy xác nhận của chủ doanh nghiệp.
Còn các cơ sở sản xuất có sử dụng lao động cả trong và ngoài địa bàn huyện, thị xã, thành phố.
Đang thực hiện phương án ba tại chỗ hơn mười bốn ngày thì chỉ người lao động là dân đang sinh sống trên địa bàn.
Nơi doanh nghiệp đóng cơ sở sản xuất, kinh doanh được sử dụng phương tiện cá nhân.
Đi từ nơi ở đến nơi làm việc.
Điều kiện bắt buộc là doanh nghiệp và cá nhân phải đăng ký lịch trình di chuyển của người lao động.
Thể hiện cụ thể cung đường di chuyển từ nơi cư trú đến nơi làm việc và ngược lại.
Được ubnd xã, phường, thị trấn xác nhận.
Bà Rịa Vũng Tàu cho phép các phương tiện vận chuyển hàng hóa hoạt động kết nối.
Tiêu thụ nông sản được hoạt động nhưng phải đảm bảo phòng chống dịch theo quy định.
Các cảng cá, tàu đánh cá và ngư dân hoạt động trở lại khi đáp ứng đủ các điều kiện.
Siêu thị, trung tâm thương mại, chuỗi cửa hàng bán lẻ phải thực hiện đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Trước khi được phép hoạt động trở lại.
Các chợ truyền thống tổ chức hoạt động trở lại, chỉ kinh doanh các hàng hóa thiết yếu.
Dịch vụ nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống được hoạt động thông qua hình thức đặt hàng trực tuyến.
Không bán trực tiếp cho khách hàng.
Người giao hàng là nhân viên của các đơn vị cung ứng dịch vụ giao nhận hàng hóa.
Có ứng dụng công nghệ phải đảm bảo các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Đối với nhà ở riêng lẻ, được phép thi công với điều kiện có hàng rào che chắn xung quanh khu vực xây dựng.
Với số lượng công nhân không quá mười người, sử dụng người lao động là dân sinh sống tại địa bàn của một quận huyện, thị xã, thành phố.
Riêng huyện Côn Đảo thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 19 từ giờ ngày 23 tháng 9.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu kiểm soát chặt, chưa cho phép các phương tiện vận tải hành khách ra vào Côn Đảo.
Công an thành phố Nha Trang cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vừa thi hành quyết định tạm giữ.
Đối với Nguyễn Hoàng Quốc, 41 tuổi, trú tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tại tổ 11 Xuân Thủy, phường Vĩnh Phước.
Các nhân viên y tế đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tầm soát COVID-19 cho người dân.
Thì Nguyễn Hoàng Quốc xuất hiện yêu cầu được xét nghiệm ngay, nhận thấy người này không mang theo khẩu trang.
Các nhân viên y tế không đồng ý xét nghiệm thì bị đối tượng phản ứng bằng những lời lẽ thô tục.
Khi một cán bộ công an có mặt can thiệp và nhắc nhở, Nguyễn Hoàng Quốc vẫn không chấp hành.
Tiếp tục chửi bới rồi đưa tay đánh luôn người này trước khi rời khỏi nơi xảy ra sự việc.
Tuy nhiên, ngay sau đó, Nguyễn Hoàng Quốc đã bị khống chế, đưa về trụ sở công an phường Vĩnh Phước.
Tại đây, Quốc đã thừa nhận hành vi của mình.
Theo kết quả xác minh, Nguyễn Hoàng Quốc từng có một tiền án về tội vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ năm 2006.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra.
Ngày 22 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm đã phát hiện 68 trường hợp lái xe luồng xanh.
Và 8 trường hợp xe chạy chui, vận chuyển hàng cấm, hàng lậu, chạy sai lộ trình.
Thậm chí là chở người và tử thi trái phép.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã có văn bản đề xuất Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành thu hồi mã luồng xanh.
Đối với các phương tiện vận tải vi phạm trong thời gian qua.
Đồng thời, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt kiến nghị các cơ quan.
Thực hiện cấp mã luồng xanh phải có biện pháp theo dõi loại phương tiện này.
Bảo đảm thực hiện đúng việc vận chuyển các mặt hàng thiết yếu theo lộ trình đã đăng ký.
Thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ vừa qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đồng thời thực hiện hướng dẫn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Về việc hướng dẫn tạo thuận lợi luồng xanh cho các phương tiện vận chuyển công nhân.
Chuyên gia, hàng hóa lưu thông từ các tỉnh thuộc vùng Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Các tỉnh khác có liên quan đến đi qua Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Việc cấp giấy nhận diện có mã cho phương tiện vận tải lưu thông theo luồng xanh.
đã tạo thông thoáng tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Ở các cửa ngõ và khu vực nội đô thành phố.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa thiết yếu kịp thời.
Phục vụ đời sống của người dân trong vùng đang thực hiện giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường và tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện các trường hợp phương tiện vận tải có mã QR luồng xanh.
Lợi dụng việc được tạo điều kiện lưu thông qua các chốt kiểm soát.
Đã thực hiện vận chuyển không đúng các mặt hàng thiết yếu, lộ trình đã được quy định.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt thông tin.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Thời gian qua, quá trình tuần tra kiểm soát trên đường và tại các chốt kiểm tra cố định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện 76 phương tiện vận tải.
Trong đó có 68 xe luồng xanh có các hành vi như vận chuyển người, tử thi không đúng quy định.
Vận chuyển hàng cấm, hàng lậu, không đúng tên tài xế đã đăng ký.
Các phương tiện ô tô cá nhân có mã luồng xanh, đăng ký là xe chuyên dùng.
Nhưng trên hệ thống có thông tin lộ trình, thời gian hiệu lực không đúng quy định.
Không có phiếu xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Công an tỉnh Hà Nam cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Theo thông tin ban đầu, trước đó ngày 23 tháng 8.
Chị L sinh năm 1986, quê quán xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đi từ thành phố Hồ Chí Minh là vùng đang có dịch COVID-19.
Và đang áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về tỉnh Hà Nam.
Sau khi về đến Hà Nam, chị L không đến cơ quan y tế.
Chính quyền địa phương khai báo y tế theo quy định mà đi tìm nhà trọ để thuê ở.
Khi chủ nhà trọ yêu cầu phải có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thì chị L đến một phòng khám trên địa bàn thị xã Duy Tiên để làm xét nghiệm.
Quá trình xét nghiệm tại đây, chị L không khai báo rằng đi từ vùng dịch về.
Mà khai báo từ Nam Định đến.
Đến ngày 24 tháng 8, chị L được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Đã tiếp xúc gần 75 F1 liên quan đến chị L phải đi cách ly tập trung.
Các cơ quan y tế địa phương sau đó đã phải tiến hành phun khử khuẩn.
Và áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch khác.
Làm phát sinh chi phí phòng chống dịch trên 600 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của chị L và các trường hợp có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tràng Tiền.
Xử phạt 4 người dân vi phạm đi tập thể dục khi thành phố thực hiện chỉ thị 22 của thành phố.
Sáng ngày 23 tháng 9, tại khu vực phố Đinh Tiên Hoàng, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Qua tuần tra, phát hiện nhóm 4 phụ nữ đang đi tập thể dục và dắt chó đi dạo.
Tổ công tác công an phường Tràng Tiền đã yêu cầu nhóm người trên về trụ sở công an phường để làm rõ.
Khi viết bản tường trình, cả bốn người đều nêu lý do là đi tập thể dục cho vui vẻ.
Vì nghĩ thành phố đã nới lỏng giãn cách, đã hết dịch.
Trong đó, một trường hợp nó dắt chó đi dạo vì nhu cầu cấp thiết.
Sau khi được tuyên truyền, cả 4 người đều thừa nhận vi phạm và ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Lực lượng chức năng đã xử phạt 4 phụ nữ này với mức phạt 2 triệu đồng một người theo Nghị định 117.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 23 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Cục Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.